Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao vừa ra cáo trạng truy tố ông Vũ Huy Hoàng về tội vi phạm quy định về quản lý sử dụng tài sản nhà nước gây thất thoát lãng phí.
Ngoài ra, cùng bị truy tố với tội danh trên còn có Phan Trí Dũng, cựu vụ trưởng vụ công nghiệp nhẹ Bộ Công Thương.
Ông Nguyễn Hữu Tín, cựu Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân tp Hồ Chí Minh, ông Đào Anh Kiệt, cựu Giám đốc Sở Tài nguyên và Môi trường tp Hồ Chí Minh và 6 bị can khác.
Theo cáo trạng, hành vi của cựu Bộ trưởng Vũ Huy Hoàng và đồng phạm đã gây thiệt hại thất thoát hơn 2.700 tỷ đồng của nhà nước.
Các bị can Hồ Thị Kim Thoa, Phan Trí Dũng đã thực hiện hành vi đồng phạm giúp sức cho ông Vũ Huy Hoàng.
Hai người này trực tiếp ký các văn bản hoặc tham mưu đề xuất ông Hoàng ký văn bản chấp thuận chủ trương cho Sabeco thực hiện các dự án bất động sản.
Không phải là ngành nghề kinh doanh chính.
Sau đó, hai bị can này tham mưu cho lãnh đạo Bộ Công Thương chỉ đạo Sabeco thoái toàn bộ.
Phần góp vốn tại Sabeco Pearl và phê duyệt giá cổ phần làm giá khởi điểm để đấu giá thấp hơn giá trị thực tế, trái pháp luật.
Bà Thoa và ông Dũng bị Viện Kiểm sát quy kết cùng với ông Hoàng và các bị can khác gây thiệt hại hơn 2.700 tỷ đồng.
Do bị can Hồ Thị Kim Thoa đã bỏ trốn nên cơ quan điều tra đã ra quyết định tạm đình chỉ điều tra và ra quyết định truy nã.
Khi nào bắt được sẽ xử lý sau.